Từ mâu thuẫn giao thông mà khoảng 30 thanh thiếu niên đã hẹn nhau để giải quyết bằng hung khí.
Và ngày hôm nay ngày 20 tháng 8, Công an thành phố Thủ Dầu Một tỉnh Bình Dương đã tạm giữ 19 đối tượng.
Để điều tra làm rõ về hành vi cối gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Theo điều tra vào ngày 17 tháng 8, Nguyễn Hữu Phát điều khiển xe mô tô phân khối lớn.
Nẹp bô lưu thông trên đường thì xảy ra mâu thuẫn cãi nhau với Lê Trí Nhân.
Sau đó Nhân đã rủ thêm 18 đối tượng khác mang theo hung khí là dao tự chế.
Mã tấu, kiếm nhật và rượu đi tìm chém Phát nhiều nhát gây thương tích và đứt hai ngón tay.
Sau khi gây án, nhóm của Nhân điều khiển xe rời khỏi hiện trường.
Phát bị thương tích nặng đang được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Quá trình truy xét đến 20 h ngày 19 tháng 8, lực lượng công an đã đưa 19 đối tượng về trụ sở làm việc.